Tỉnh Tuyên Quang đã tổ chức lễ gia quân điều tra thu thập thông tin về thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số năm 2015.
Dự lễ có lãnh đạo Ủy ban dân tộc, lãnh đạo Tổng cục Thống kê, lãnh đạo tỉnh Tuyên Quang, lãnh đạo các sở ban ngành cùng đại diện nhân dân các xã trên địa bàn.
Tại lễ ra quân, Bộ trưởng Chủ nhiệm Ủy ban Dân tộc Đỗ Văn Chiến khẳng định kết quả của cuộc điều tra sẽ đưa ra những số liệu tin cậy.
Để giúp các cơ quan trung ương và các địa phương vùng dân tộc thiểu số có căn cứ đánh giá chính xác về kết quả thực hiện các chính sách dân tộc đến năm 2020.
Và xây dựng chiến lược phát triển vùng dân tộc thiểu số và miền núi đến năm 2030.
Đồng chí đề nghị tỉnh Tuyên Quang quan tâm chỉ đạo các sở ban ngành địa phương phối hợp thực hiện tốt cuộc điều tra.
Đồng thời chỉ đạo xây dựng kế hoạch tiếp nhận, quản lý, khai thác và sử dụng có hiệu quả kết quả điều tra thu thập thông tin về thực trạng kinh tế xã hội của 53 dân tộc thiểu số năm 2000.
Đây là cuộc điều tra lần thứ hai bắt đầu từ ngày 1 tháng 10 năm 2019.
Thời gian thu thập thông tin điều tra dân tộc thiểu số tại các địa bàn kết thúc chậm nhất vào ngày 31 tháng 10 năm 2015.